Bộ Công an đã tổ chức hội nghị chuyên đề về tăng cường phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Triển khai Nghị định số 137/2020 của Chính phủ quy định về quản lý sử dụng pháo.
Và quán triệt các nhiệm vụ trọng tâm của dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân và dự án sản xuất.
Cấp và quản lý căn cước công dân.
Qua hơn 10 năm thực hiện, công tác quản lý sử dụng pháo đã đạt được những kết quả tích cực.
Các hành vi sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép đã được ngăn chặn, kiềm chế.
Nhận thức, ý thức chấp hành của nhân dân đã được nâng lên rõ rệt.
Tình trạng đốt pháo tràn lan ở khu vực đô thị, khu dân cư và khu công cộng được ngăn chặn kịp thời.
Cùng với đó, công tác quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ có bước tiến mạnh.
Với nhiều điểm đổi mới, xác định đúng 4 nhóm đối tượng.
Hình thành phương châm nguyên tắc vận động, thu hồi và đấu tranh với từng nhóm.
Qua đó số khẩu súng thu hồi nhiều hơn 10 lần, số vụ bắt giữ liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ nhiều hơn gấp 3 lần trong công tác bảo vệ an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Lực lượng công an đã thu trên 28.000 khẩu súng, hơn 9.000 công cụ hỗ trợ.
Trên 32.000 vũ khí thô sơ, trên 9.000 linh kiện lắp ráp vũ khí.